Bạc Liêu là địa phương có công trình điện gió trải rộng gồm 62 cột tháp và tua bin điện gió đều được đặt trên biển.
Để bảo vệ và phòng ngừa người dân khai thác thủy hải sản trong khu vực hành lang an toàn của công trình năng lượng xanh lớn nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long này.
Thời gian qua, những cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bạc Liêu đã tích cực tuyên truyền, vận động ngư dân.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra để bảo đảm an toàn, an ninh trật tự tại đây.
Công trình điện gió Bạc Liêu được đặt ở khu vực biển thuộc xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đây là địa bàn còn nhiều khó khăn, có đông đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Đa số nam thanh niên trong xã đều đi theo nghề biển, phụ nữ trẻ em thì tận dụng các khu vực ven biển để mò cua bắt ốc kiếm thêm thu nhập.
Tôi sống về nghề biển, đi bắt ốc, sống qua ngày để sinh sống cho con cái đồ qua ngày vậy đó chú cô.
Dạ, hồi trước tôi không biết, bây giờ bộ đội mới nói tôi mới biết.
Chỗ đây là điện lực độ mạnh lắm, người ta không cho tôi vô trong khu vực này.
Sau này con cái tôi cũng nói không cho vô khu này, tại vì mình chỗ nào người ta cấm không cho mình vô, mình đi chỗ khác mình ăn.
Công trình điện gió Bạc Liêu là một trong những công trình trọng điểm quốc gia được đưa vào hoạt động từ năm 2016 cho đến nay.
Hàng năm công trình đã hòa vào lưới điện quốc gia khoảng 320 triệu kwh.
Việc bảo đảm an toàn, an ninh trật tự ở nơi này của các cán bộ, chiến sĩ biên phòng tỉnh Bạc Liêu càng trở nên vất vả hơn.
Em sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tuy rằng cũng có những điều kiện khó khăn về điều kiện sống, vì hoàn cảnh xa nhà.
Hiện đội công tác thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bạc Liêu được giao bảo vệ công trình điện gió và tuần tra kiểm tra kiểm soát hành lang các công trình trên biển đã giảm đáng kể.
Không có trường hợp mất an toàn xảy ra đối với người dân và khách du lịch tham quan.
Đây là cái việc thường xuyên cũng là cái địa bàn biên phòng, cho nên là hàng năm thì đầu năm tôi có kế hoạch.
Dựng, nhất là cái dịp lễ Tết thì triển khai anh em là thường trực luân phiên thường trực sẵn sàng chiến đấu để là đảm bảo cái canh gác, bảo vệ an toàn công trình đó.
Thì phải nói là từ khi được giao nhiệm vụ đến nay thì chúng tôi đã phối hợp với địa phương bảo vệ rất tốt.
Trước đây thì phải nói khu vực này nó mất an ninh trật tự, điện gió ta tổ chức cho tham quan du lịch, nhất là một số ngày lễ Tết.
Thì có ngày là hàng ngàn người đến tham quan. Nhưng mà cái tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội vẫn đảm bảo.
Để tiếp tục bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công trình điện gió, thời gian tới, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bạc Liêu sẽ phối hợp với các đơn vị.
Các cơ quan chức năng trên địa bàn tiến hành vận động người dân ký cam kết không khai thác hải sản trong khu vực hành lang an toàn của công trình.
Nhằm nâng cao ý thức tham gia bảo vệ an ninh, an toàn và văn minh nơi công trình trọng điểm này.